Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp cựu Phó Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức.
Philip Rosler cùng các doanh nghiệp lớn đến từ Đức, Thụy Sĩ và Israel.
Đang thăm và tìm hiểu cơ hội đầu tư tại Việt Nam.
Cựu Phó Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức cho biết các doanh nghiệp mong muốn làm ăn.
Hỗ trợ phát triển Việt Nam sau khi đại dịch COVID-19 được khống chế hoàn toàn.
Các doanh nghiệp cũng mong muốn chính phủ, các bộ ngành địa phương Việt Nam.
Tháo gỡ mọi khó khăn, nhất là về thủ tục nhằm tạo điều kiện thuận lợi để họ làm ăn thành công.
Đánh giá cao ý kiến của ông Philip Rosler và các nhà đầu tư.
Thủ tướng nêu rõ trong hoàn cảnh khó khăn và thiên tai thời gian qua.
Kinh tế vĩ mô Việt Nam vẫn ổn định, các cân đối lớn được bảo đảm.
Đời sống nhân dân được cải thiện.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam tiếp tục thực hiện thu hút các dự án FDI về công nghệ cao.
Đổi mới sáng tạo, phát triển công nghiệp hỗ trợ, đào tạo phát triển nguồn nhân lực.